Ở Hải Phòng. Nhóm đối tượng ở Hà Nội lái ô tô đi trộm cắp liên tỉnh. Đàn khỉ hoang vào nhà dân lục lọi đồ đạc, trèo lên cây ăn hoa quả. Kính chào quý vị.
Bạn đang theo dõi kênh YouTube của báo Sức khỏe và Đời sống. Vừa rồi là một số thông tin chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay, còn bây giờ là phần tin chi tiết. Thưa quý vị, ngày 16 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Hồng Lĩnh, Hà Tĩnh cho biết, cơ quan này đang phối hợp với Công an thị xã Hồng Lĩnh điều tra vụ ẩu đả xảy ra tại một quán bia trên địa bàn. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn cá nhân.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 23 h 30 phút ngày 13 tháng 5 tại quán bia ở số nhà 99, đường Ngô Đức Kế, tổ dân phố 9, phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh.
Nguyễn Phi Long, sinh năm 1991, trú tại phường Nam Hồng, thị xã Hồng Lĩnh, xảy ra mâu thuẫn với anh Lê Minh Đức, sinh năm 1988, trú tại phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh.
Sau đó, Long rủ Nguyễn Văn Hoàng, sinh năm 1994, trú cùng phường Nam Hồng, Phan Văn Huy, sinh năm 1999, trú huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh, cùng một số đối tượng mang gậy bia, kiếm đến quán nêu trên tìm anh Lê Minh Đức.
Tại đây, nhóm này truy sát làm anh Đức bị nhiều vết thương. Trong đó, vết ở trán và đầu gây nên vết thương hở nghiêm trọng. Nạn nhân được người dân chuyển đến bệnh viện cấp cứu điều trị.
Camera an ninh ghi lại cho thấy khi phát hiện nhóm này hung hãn, một người đàn ông đứng ra.
Ngăn, song các đối tượng không dừng lại, tiếp tục dồn anh Đức vào góc tường rồi tấn công liên tiếp. Sau khi thực hiện hành vi, nhóm côn đồ lên ô tô rời khỏi hiện trường.
Công an thị xã Hồng Lĩnh phối hợp với các cơ quan liên quan đã khám nghiệm, thu thập chứng cứ, lời khai và trích xuất camera để điều tra vụ việc.
Liên quan vụ thầy giáo vi phạm nồng độ cồn lái ô tô vượt ẩu, ngày 16 tháng 5, cơ quan chức năng xác nhận và đang hoàn thiện hồ sơ xử lý tài xế này.
Theo đó, sự việc xảy ra trên địa bàn thị xã Hồng Lĩnh, Hà Tĩnh, hậu quả khiến một người.
Nữ đi xe máy bị thương. Lãnh đạo đại diện Công an thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết, vào khoảng 15 giờ 40 phút ngày 12 tháng 5, trên địa bàn phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh đã xảy ra vụ tai nạn.
Qua camera an ninh ghi lại, chị NTH, 39 tuổi, trú tại phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh, điều khiển xe máy khi đến đoạn ngã ba giao giữa đường Nguyễn Ái Quốc với đường Ngô Đức Kế, phường Bắc Hồng.
Chị Hát dừng chờ đèn đỏ.
Khi tín hiệu đèn chuyển qua màu xanh, xe máy di chuyển tiếp thì bất ngờ một ô tô con màu đen từ phía sau.
Lao nhanh tới, vượt lên từ bên phải, chèn xe chị Hát ngã vào xe tải đang đi bên trái.
Rất may, tài xế xe tải đã kịp thời phanh xe dừng lại sau khi chị Hát ngã xuống đường.
Vụ tai nạn khiến chị Hát bị thương nhẹ và chiếc xe máy bị hư hỏng.
Riêng chiếc ô tô con sau khi gây ra vụ tai nạn, tiếp tục di chuyển một đoạn thì mới dừng lại.
Theo công an thị xã Hồng Lĩnh, người điều khiển ô tô gây tai nạn là anh NCH, 43 tuổi.
Người này hiện đang là giáo viên của một trường nghề.
Công an thị xã Hồng Lĩnh cho biết, sau vụ tai nạn, công an đã đo nồng độ cồn đối với tài xế ô tô con.
Kết quả kiểm tra cho thấy tài xế này vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,043 mg trên một lít khí thở.
Hiện đơn vị đang hoàn thiện hồ sơ, tạm giữ phương tiện để xử lý tài xế ô tô con vượt ẩu gây tai nạn giao thông theo quy định.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, ngày 16 tháng 5, Công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Các lực lượng vừa phối hợp triệt phá thành công vụ án ma túy với thủ đoạn tàn độc.
Trả lương cho công nhân bằng ma túy.
Theo đó, hồi 23 h ngày 11 tháng 5, tại xã An Lư, huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Thủy Nguyên.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố.
Bắt quả tang Nguyễn Bá Khánh, sinh năm 1991, trú tại xã An Ấp, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, là chủ thầu xây dựng.
Và Lường Văn Cường, sinh năm 1994, ở xã Thôn Mòn, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Quản lý và sử dụng hơn 50 lao động ngoại tỉnh đang có hành vi chia nhỏ ma túy heroin với mục đích để bán và trả công cho công nhân bằng ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 237,69 gram ma túy heroin, hai cân điện tử cùng nhiều vật chứng liên quan.
Theo cơ quan công an, đây là thủ đoạn mới, tàn độc của các đối tượng bị công an huyện Thủy Nguyên điều tra khám phá.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục phối hợp điều tra làm rõ.
Được biết, công an huyện phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố.
Vừa bắt giữ, xử lý 32 vụ việc về ma túy với 51 đối tượng.
Trong đó, 8 vụ mua bán trái phép chân ma túy với 18 đối tượng, xác lập phá 3 chuyên án, xóa phá 11 ổ nhóm.
Đồng thời, công an huyện phối hợp kiểm tra test nước tiểu đối với 160 lao động tỉnh ngoài đang làm việc và lưu trú trong và ngoài dự án đảo Vũ Yên.
Qua đó phát hiện đưa 92 đối tượng dương tính với chất ma túy heroin vào cơ sở cai nghiện Gia Minh để lập hồ sơ cai nghiện bắt buộc theo quy định của pháp luật.
ngày mười sáu tháng năm
Công an thành phố Ninh Bình cho biết, đơn vị vừa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình bắt giữ 3 đối tượng lái ô tô đi trộm cắp liên tỉnh.
Đồng thời lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ tài sản có liên quan và đang tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý theo quy định.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Xuân Hùng sinh năm 1980, chú phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Nguyễn Hùng Kiên, sinh năm 1986, chú xã Vân Canh, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Và Phùng Đình Phúc, sinh năm 1993, chú xã Đông La, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Quá trình điều tra làm rõ, ba đối tượng trên đã thực hiện hành vi trộm cắp một TV, một bộ dàn karaoke tại phường Ninh Khánh ngày tám tháng năm.
Trộm cắp một xe mô tô nhãn hiệu Honda Lead tại phường Nam Thành, thành phố Ninh Bình ngày 12 tháng 5.
Các đối tượng sử dụng xe khách 16 chỗ, liên tục thay đổi biển giả, thay đổi màu sơn, tháo ghế sau để chứa tài sản trộm cắp được.
Chúng đi đến nhiều nơi, chuẩn bị công cụ như kìm cộng lực, xà cày, khoan để cắt phá khóa cửa nhà dân, công trường, đột nhập trộm cắp tài sản.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được. Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Chiều ngày 16 tháng 5, lãnh đạo phường Trần Thành Ngọ, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng cho biết.
Có nhận được phản ánh của người dân về việc đàn khỉ hoang xuống phá hoại.
Cụ thể, khu vực xuất hiện đàn khỉ hoang là khu dân cư Tây Sơn nằm dưới chân đồi Thiên Văn.
Khu vực này cây cối rậm rạp, chủ yếu là keo tai tượng.
Sau khi bị xua đuổi, đàn khỉ đã chạy lên trên đồi, không phá hoại cây cối, hoa màu, tài sản của người dân.
Lãnh đạo phường Trần Thành Ngọ cho biết, đây không phải là lần đầu tiên đàn khỉ xuống khu dân cư.
Trước đây, vài lần người dân khu dân cư Tây Sơn thấy có đàn khỉ xuất hiện.
Nhưng chúng chỉ đến một lúc rồi đi, lần này chúng xuất hiện vài lần.
Cũng theo vị lãnh đạo này, sau khi nhận được tin báo của người dân.
Cùng với cử cán bộ xuống nắm tình hình, chính quyền địa phương đã báo cho hạt kiểm lâm Kiến An, An Lão, Tiên Lãng.
Cử cán bộ xuống xem xét, nghiên cứu phương án bảo vệ đàn khỉ hoang này.
Cũng như tránh chúng phá hoại hoa màu, cây cối, tài sản của người dân.
Vừa qua, Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã bắt quả tang hai đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chân ma túy để bán cho các con nghiện khác.
Hai đối tượng này gồm NCT.
chín tuổi và VTTH, 23 tuổi, cùng chú tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ một túi ni lông chứa chất nghi vấn ma túy đá, khối lượng 1,93 gram.
Qua đấu tranh, T và H khai nhận mua ma túy về để bán lại cho nhiều đối tượng trên địa bàn.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, làm rõ.
Từ 15 h ngày 16 tháng 5, Liên Bộ Công Thương Tài chính thực hiện điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ.
Theo đó, giá xăng RON 95 và E5 RON 92 đều giảm.
Trong phiên điều chỉnh, giá xăng RON 95 giảm mạnh so với kỳ điều chỉnh trước, có giá 23.130 đồng, giảm 410 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 giảm giá so với kỳ điều chỉnh trước, có giá 22.110 đồng một lít, giảm 510 đồng một lít.
Giá các mặt hàng xăng dầu cũng có loại tăng, có loại giảm.
Giá dầu diesel tăng 30 đồng, có giá 19.870 đồng một lít.
Dầu hỏa có mức giá mới là 19.900 đồng.
Tăng 200 đồng một lít.
Dầu ma rút giảm 90 đồng, có giá mới 17.410 đồng một kg.
Cũng trong kỳ điều hành ngày 16 tháng 5, nhà điều hành không trích lập.
Cũng không chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu BOG đối với tất cả các mặt hàng xăng dầu.
Trước đó, bảng giá bán lẻ xăng dầu của Petrolimex công bố phổ biến tại thị trường vùng 1.
gần cảng, gần kho, gần nhà máy lọc dầu được áp dụng từ kỳ điều chỉnh ngày 9 tháng 5 như sau.
Xăng RON 95 năm 24.070 đồng một lít.
Xăng RON 953 23.540 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 22.620 đồng một lít.
Dầu diesel 19.840 đến 20.450 đồng một lít.
Dầu hỏa 19.700 đồng một lít.
Dầu ma rút giá bán buôn từ 17.500 đến 22.260 đồng một kg.
Mới đây, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết.
Nhiều chuyến bay khai thác tại khu vực bị chậm.
Chuyển hướng vì ảnh hưởng thời tiết xấu trong chiều ngày 15 tháng 5.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất khai thác tổng cộng 584 chuyến bay.
Với tổng số hành khách đi đến là 94.725 lượt trong chiều ngày 15 tháng 5.
Tuy nhiên, thời tiết thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện mưa rông.
Dẫn đến 15 chuyến bay chậm, 14 chuyến bay chuyển hướng, một chuyến bay chờ.
Đến 17 h 11 phút cùng ngày, thời tiết tốt, hoạt động cất hạ cánh trở lại bình thường.
Đại diện Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết.
Công tác ứng phó với tình hình thời tiết xấu luôn được chuẩn bị từ trước để đảm bảo khai thác an toàn.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam VATM chia sẻ.
Từ đầu tháng 5, tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất xuất hiện mưa rông.
Tầm nhìn giảm xuống 3.000 m, kèm theo lốc tố với tốc độ gió giật lên tới 34 kt và xuất hiện gió đứt.
Những hiện tượng thời tiết cực đoan này gây ảnh hưởng lớn đến các hoạt động cất hạ cánh của tàu bay.
và các hoạt động trên khu hoạt động của sân bay.
Trung tâm Khí tượng Hàng không Tân Sơn Nhất thông tin sẽ theo dõi sát sao diễn biến thời tiết để kịp thời xử lý.
Đồng thời, ứng dụng bảng màu cũng được đưa vào sử dụng trong nhóm phối hợp thời tiết xấu, nhóm CGM.
Trên ứng dụng chat Viber để cho người sử dụng nhanh chóng nắm bắt và có cách nhìn trực quan hơn.
Chiều 15 tháng 5, đồn biên phòng Bản Giàng, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã tổ chức lễ khánh thành công trình tượng đài Bác Hồ với chiến sĩ biên phòng.
Dự lễ khánh thành có đại diện chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, lãnh đạo huyện Hương Khê và người dân trên địa bàn.
Công trình tượng đài Bác Hồ với chiến sĩ biên phòng được xây dựng ở vị trí trang trọng nhất trong khuôn viên đồn biên phòng Bản Giàng.
Công trình có diện tích 50 m hai, cao gần 2 m, cả bệ đặt, rộng gần 1 m, ốp đá màu đen kim tuyến.
Tượng đài được khởi công xây dựng từ đầu tháng 4 năm 2024 với kinh phí đầu tư gần 100 triệu đồng.
Từ nguồn quỹ tăng gia và các tập thể cá nhân hảo tâm trong và ngoài địa bàn hỗ trợ.
Tượng đài Bác Hồ với chiến sĩ biên phòng được phỏng theo nguyên mẫu tác phẩm Nghe lời non nước của tác giả Vũ Trọng Khôi.
Khắc họa hình tượng Bác Hồ đang ân cần căn dặn chiến sĩ biên phòng.
Bức tượng đã lột tả được gương mặt Bác hiền từ, tay cầm nắm đất thiêng liêng của Tổ quốc.
Căn dặn chiến sĩ biên phòng phải quyết tâm giữ gìn trọn vẹn bờ cõi non sông.
Người chiến sĩ trong bộ quân phục chỉnh tề, trang nghiêm lắng nghe, ghi nhớ từng lời nói của người.
Đây là công trình có ý nghĩa giáo dục truyền thống sâu sắc.
Là nơi để đồn biên phòng và nhân dân trên địa bàn báo công lên Bác những thành tích nổi bật trong công tác.
Công trình cũng nhắc nhở mỗi cán bộ chiến sĩ phải đoàn kết, quyết tâm vượt qua mọi khó khăn.
Để bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia, giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội và xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển. Thưa quý vị.
Chỉ còn một tháng nữa là Đà Nẵng sẽ bùng nổ với lễ hội pháo hoa quốc tế DIFF.
2024, rất nhiều du khách đã đặt vé bay sớm đến Đà Nẵng và săn vé đêm khai mạc DIFF.
Đề mục sở thị bữa tiệc ánh sáng đỉnh cao bên sông Hàn.
Cứ đến mùa hè, Đà Nẵng lại đón hàng triệu lượt khách trong nước và quốc tế.
Đến chiêm ngưỡng bản giao hưởng ánh sáng trong các đêm thi của lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Năm nay, lễ hội pháo hoa sẽ khai thác với chủ đề Made in Unity, kết nối.
Toàn cầu, rạng rỡ Nam Châu. Theo ghi nhận của ban tổ chức, nhiều người đã săn vé bay đến Đà Nẵng để không bỏ lỡ chương trình.
Các suất vé có góc ngồi đẹp nhất trên khán đài đã bắt đầu được đặt mua.
Theo công bố, vé lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2024 có giá chính thức từ 800.000 đồng đến 3 triệu đồng theo năm hạng khán đài.
Du khách lựa chọn combo All in One, bao gồm một vé lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng, một vé cáp treo lên Bà Nà và một suất ăn buffet trưa.
Sẽ có cơ hội mục sở thị những màn trình diễn mãn nhãn của lễ hội ánh sáng.
Đồng thời, tham quan đỉnh núi mang tính chất biểu tượng của du lịch Đà Nẵng với mức giá hời 1.750.000 đồng cho người lớn và 1.500.000 đồng cho trẻ em.
Với khoảng cách được thu ngắn lại khi đứng từ khán đài, người xem có cảm giác chỉ cần với nhẹ tay là có thể chạm vào những bông pháo.
Với đủ sắc thái lấp lánh và tỏa sáng trên bầu trời.
Sự phấn khích còn tăng cao hơn khi du khách được hòa mình trong những bản nhạc pop, rock, EDM hay ballad.
Cùng với pháo hoa, sân khấu cũng là điểm thu hút khán giả đến trải nghiệm trực tiếp tại khán đài.
Vì tại đây, người xem cảm nhận được hết độ hoành tráng những công nghệ đỉnh cao mà những nhà tổ chức đã kỳ công tạo dựng.
Để mang lại hiệu ứng thị giác, những góc nhìn đẹp nhất cùng trải nghiệm xem pháo vượt kỳ vọng qua mỗi mùa.
Với lượng khán giả quan tâm xem trực tiếp gia tăng, khán đài lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2024.
Được ban tổ chức tiết lộ sẽ lớn gấp đôi so với năm 2023, với nhiều trang thiết bị và ứng dụng công nghệ hiện đại.
Giúp nâng tầm trải nghiệm của mỗi du khách.
Dự kiến, sự kiện sẽ diễn ra từ ngày 8 tháng 6 đến ngày 13 tháng 7 năm 2024, với sự tham gia của 8 đội pháo.
Gồm 7 đội quốc tế Pháp, Ý, Mỹ, Đức, Ba Lan, Trung Quốc, Phần Lan và đội đại diện Việt Nam đến từ Đà Nẵng.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2024 hứa hẹn sẽ là màn tái xuất đầy kịch tính của nghệ thuật trình diễn ánh sáng trên không. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.